Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Đắk Lắk đang hoàn tất hồ sơ để chuyển Viện Kiểm sát Nhân dân cung cấp.
Truy tố đối tượng Phạm Thanh Sơn, 33 tuổi, trú tại quận Long Biên, thành phố Hà Nội.
Về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản 5,3 tỷ đồng của người dân.
Theo kết quả điều tra, từ tháng 5 đến tháng 7 năm 2018, Sơn đã đưa ra các thông tin gian dối với nhiều người rằng.
Bản thân mình là cán bộ đang công tác trong ngành công an, là thư ký của lãnh đạo Bộ Công an.
Nên có khả năng xin việc làm, xin vào ngành công an, xin chuyển chuyên nghiệp, chuyển công tác trong các đơn vị của Bộ Công an và chạy án.
Để các nạn nhân tin tưởng, Sơn còn thuê các số điện thoại đẹp để sử dụng, thuê biệt thự hạng sang tại Hà Nội.
Để khi gặp và giao dịch với những người có nhu cầu.
Đã có rất nhiều người tin tưởng giao hồ sơ và tiền cho Sơn để lo việc.
Tuy nhiên, hết thời gian hứa hẹn mà không có kết quả, nhiều người liên lạc với Sơn để đòi lại tiền nhưng không được.
Nên đã trình báo lên cơ quan công an.
Bước đầu, cơ quan công an xác định với thủ đoạn trên, Sơn đã lừa chót lọt trên 10 người ở nhiều tỉnh thành khác nhau.
Chiếm đoạt số tiền là 5,3 tỷ đồng, trong đó riêng ở tỉnh Đắk Lắk đã có 6 người sập bẫy.
Trong khi đó, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đắk Nông đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Để điều tra những sai phạm tại dự án đầu tư xây dựng công trình thủy lợi Đắc Ngo, huyện Tuy Đức.
Trong quá trình thực hiện dự án này đã làm thiệt hại ngân sách hàng tỷ đồng.
Hai bị can là Nguyễn Minh Vũ sinh năm 1977, quyền giám đốc ban quản lý các dự án huyện Tuy Đức.
Và Trần Văn Thảo sinh năm 1985, Phó Giám đốc Công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên xây dựng và thương mại.
Thành Đạt Tây Nguyên, gọi tắt là công ty Thành Đạt Tây Nguyên, bị khởi tố và bắt tạm giam để điều tra.
Làm rõ về hành vi vi phạm quy định về đầu tư công trình xây dựng gây hậu quả nghiêm trọng.
Trước đó, từ tháng 9 đến tháng 11 năm 2018, Kiểm toán nhà nước khu vực 12 đã tiến hành kiểm toán.
Dự án đầu tư xây dựng công trình thủy lợi Đắc Ngo, qua đó nhận thấy có dấu hiệu sai phạm về chủ đầu tư.
Khảo sát thiết kế, nghiệm thu thanh toán khối lượng tại công trình này.
Tổng số tiền gây thiệt hại ngân sách nhà nước là hơn 7,4 tỷ đồng.
Chủ đầu tư công trình là Ban Quản lý các dự án huyện Tuy Đức.
Sau đó, Kiểm toán Nhà nước khu vực 12 đã có văn bản đề nghị Công an tỉnh Đắk Nông vào cuộc điều tra.
Vụ việc đang được cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh tiếp tục điều tra làm rõ.
Một tụ điểm hoạt động chế biến vàng trái phép tại khu vực Hòn Đen thuộc thôn Chư Lôi, xã Ea Ba, huyện Sông Hinh.
Đã bị phòng cảnh sát môi trường công an tỉnh Phú Yên phối hợp với công an huyện Sông Hinh kiểm tra phát hiện.
Tụ điểm hoạt động chế biến vàng trái phép trên là của ông Phạm Ngọc Tuyến.
Trú tại khu phố 8 thị trấn Hai Riêng.
Tại hiện trường có tổng cộng 7 hồ chứa, 2 máy nổ, các loại hóa chất độc hại.
Như cyanua, thủy ngân và hơn 87 mét khối khoáng chất dùng trong hoạt động chế biến vàng.
Lực lượng công an đã tiến hành lập biên bản hiện trường, thu mẫu và niêm phong toàn bộ tang vật.
Phương tiện vi phạm để xử lý nghiêm trước pháp luật.
Một xe tải đang chở hơn 2 tấn rác thải công nghiệp chưa qua xử lý đổ trộm ra môi trường.
Đã bị đội cảnh sát kinh tế và môi trường công an huyện Trảng Bom, tỉnh Đồng Nai bắt quả tang.
Xe tải bị phát hiện do tài xế là Nguyễn Ngọc Sơn.
Sinh năm 1998 điều khiển chở theo 2,1 tấn rác thải công nghiệp.
Đến đổ trộm tại một khu nhà xưởng ở xã Hố Nai Ba, huyện Trảng Bom.
Làm việc với lực lượng công an, Sơn cho biết thời gian gần đây được một người tên là Tuấn.
Thuê chở rác thải công nghiệp trên địa bàn đưa về đổ trộm tại các khu vực trên.
Kiểm tra khu vực trên, lực lượng chức năng ghi nhận có hàng trăm tấn rác thải công nghiệp.
Như là cao su, túi ni lông, đồ nhựa được đổ trên nền diện tích khoảng 4.000 m hai.
Hiện vụ việc đang được cơ quan chức năng tỉnh Đồng Nai tiếp tục điều tra làm rõ.
Thưa quý vị, người dân thôn Phước Thiện, xã Bình Hải, huyện Bình Sơn của tỉnh Quảng Ngãi.
Đang rất lo ngại bởi nhiều hồ nuôi tôm trên địa bàn trực tiếp xả nước ra bờ biển.
Có nguy cơ gây ô nhiễm môi trường, đe dọa sự sống của các loài thủy sinh gần bờ.
Và ảnh hưởng tới sinh kế của người dân.
Nước đen ngòm cùng với rác, túi ni lông, các loại côn trùng ruồi nhặng bâu đầy.
Là thực trạng ô nhiễm tại đây khi các hộ nuôi tôm xả thải trực tiếp nước thải ra bờ biển.
Tình trạng này diễn ra ngang nhiên nhưng vẫn chưa được xử lý rứt điểm, gây bức xúc cho người dân.

Trung bình cứ 2 đến 3 ngày, các hộ nuôi tôm trên địa bàn lại xả nước thải ra một lần.
Tất cả các loại thức ăn tạp chất cho tôm cũng cứ theo dòng nước chảy tràn xuống biển.
Vùng biển thôn Phước Thiện là một trong những khu vực đẹp nhất của huyện Bình Sơn, tỉnh Quảng Ngãi.
Đây là địa phương có tiềm năng để phát triển mạnh về du lịch.
Song tình trạng xả thải trực tiếp ra biển của các hộ nuôi tôm không chấm dứt thì chắc chắn sẽ gây ra hệ lụy rất lớn cho chính người dân nơi đây.
Một thông tin đáng chú ý khác, từ ngày 21 tháng 2 đến nay, trên địa bàn của tỉnh Bình Phước đã xuất hiện 5 ổ bệnh truyền nhiễm gồm lở mồm long móng, lợn tai xanh, dịch tả cổ điển.
Tại các địa bàn của các huyện, thị xã gồm Hớn Quản, Bình Long, Lộc Ninh và Bù Đăng. Hiện các ổ dịch trên đã được khống chế.
Đến thời điểm hiện tại, Trung tâm Dịch vụ Nông nghiệp tỉnh Bình Phước và các huyện thị xã đã tổ chức tiêu hủy trên 300 con lợn bệnh.
Theo Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tỉnh Bình Phước, trong thời gian tới, các huyện, thị xã, thành phố trên địa bàn tỉnh Bình Phước.
Tiếp tục tập trung triển khai các biện pháp phòng bệnh, chẩn đoán, chữa bệnh, phân tích nguy cơ, khống chế dịch bệnh ở động vật.
Thực hiện vệ sinh khử độc tiêu trùng môi trường chăn nuôi trên địa bàn, thông tin chính xác, đầy đủ, kịp thời về dịch bệnh động vật, chính sách hỗ trợ trong phòng chống dịch bệnh.
Những ngày gần đây, giá các mặt hàng thực phẩm tươi sống tại các chợ truyền thống trên địa bàn thành phố Hà Nội như là thịt gà, vịt, thủy hải sản tiếp tục nhích nhẹ do nhu cầu sử dụng của người dân tăng, đặc biệt là mặt hàng thịt lợn.
Hiện dịch tả lợn Châu Phi đã được khống chế nên người tiêu dùng.
Bắt đầu quay trở lại sử dụng thịt lợn khiến cho giá bán có chiều hướng tăng.
Khảo sát tại một số chợ dân sinh, chợ truyền thống trên địa bàn các quận Hoàng Mai, Hai Bà Trưng, Nam Từ Liêm cho thấy sức tiêu thụ thịt lợn đã được cải thiện.
Người tiêu dùng không còn hạn chế mua và sử dụng các sản phẩm từ thịt lợn.
Giá các mặt hàng thực phẩm tươi sống cũng đã bắt đầu tăng so với cuối tháng 3.
Hiện cá quả có mức 120.000 đồng một kg, cá điêu hồng 75.000 đồng một kg, cá chép 100.000 đồng một kg, cá trê 50.000 đồng một kg.
Thịt gà ta, thịt ngan, thịt vịt cũng tăng nhưng không nhiều, chỉ tăng khoảng 10.000 đồng một kg.
Hiện thịt vịt có giá từ 50 đến 60 nghìn đồng một kg, thịt gà ta là 130 nghìn đồng một kg.
Đặc biệt, giá thịt gà công nghiệp tăng mạnh từ 65.000 đồng lên 75.000 đồng đến 80.000 đồng một kg do nhu cầu thay thế thịt lợn.
Từ các bếp ăn tập thể, trường học, khu công nghiệp. Một số loại rau như dền đỏ, muống, ngót, cải có giá từ 8.000 đến 12.000 đồng một bó.
Một số tiểu thương cho biết mức giá này tương đương với thời điểm Tết Nguyên đán, do đây là thời điểm giao mùa, các loại rau không đủ cung ứng.
Nhiều tháng qua ở vùng cao của huyện Hướng Hóa, tỉnh Quảng Trị hầu như không có mưa, nắng nóng kéo dài đã làm cho cây trồng bị khô hạn, đặc biệt là cây cà phê.
Đang vào thời kỳ ra hoa nhưng đã có nhiều diện tích cây cà phê bị chết do thiếu nguồn nước tưới.
Gia đình ông Nguyễn Văn Tịnh ở xã Hướng Tân, huyện Hướng Hóa, tỉnh Quảng Trị trồng được 2 hecta cà phê. Do nắng hạn, diện tích cà phê của ông Tịnh gần như mất trắng.
5 năm lại đây là cà phê là vừa mất mùa vừa mất giá. Nên do đó con cũng được, mà đặc biệt năm nay là hạn hán.
Gia đình tôi là hiện giờ là cũng đã vay đến tới ngân hàng là 200 triệu.
Toàn huyện Hướng Hóa trồng được trên 5.000 hecta cà phê, trong đó hơn 2.500 hecta bị hạn. Đặc biệt giai đoạn này cà phê ở Hướng Hóa lại đang ra hoa.
Hiện tại người trồng cà phê ở Hướng Hóa đang vô cùng lao đao, vụ cà phê năm 2018 thì giá xuống thấp, qua vụ này lại bị hạn.
Thực trạng trên cho thấy việc đầu tư cho công tác thủy lợi vẫn còn bỏ ngỏ từ nhiều năm nay.
Huyện cũng đưa ra là nhiều cái phương án.
Trong đó cái phương án thứ nhất là.
Tiếp tục là nạo vét các công trình thủy lợi để tạo nguồn nước tưới cho cây cà phê.
Nếu như những cái vùng nào mà nguồn nước khó về thì cũng phải là đầu tư hỗ trợ một số cái giếng khoan.
Ngoài ra thì huyện cũng đang đề nghị cấp trên hỗ trợ các cái nguồn vốn chống hạn.
Tiếp tục là làm việc với các cái ngân hàng thương mại, kể cả ngân hàng chính sách để tạo điều kiện cho người dân là tiếp cận được các cái nguồn vốn ưu đãi.
Những năm qua, mặc dù huyện Hướng Hóa đã có nhiều giải pháp về vấn đề tái canh cây cà phê.
Tuy nhiên, với thời tiết khắc nghiệt như hiện nay, trong khi đó hệ thống thủy lợi chưa được đầu tư đúng mức.
Đã và đang gây ra rất nhiều khó khăn cho người trồng cà phê ở huyện Hướng Hóa, địa phương có diện tích cà phê lớn nhất của tỉnh Quảng Trị.
Xã Điện Phương.
Thị xã Điện Bàn, tỉnh Quảng Nam là một trong những làng nghề truyền thống đã được hình thành từ hàng trăm năm và luôn được gìn giữ tại mảnh đất Quảng.
Đó không chỉ là cái nghề để mưu sinh mà còn là sản vật lưu giữ những nét đẹp văn hóa và đời sống của người dân nơi đây.
Mỗi ngày một nghề ngày hôm nay xin được mời quý vị và các bạn cùng đến với mảnh đất Quảng Nam để cùng tìm hiểu về làng nghề này.
Và những hình ảnh đẹp truyền thống của làng nghề bánh tráng Phú Chiêm cũng sẽ khép lại bản tin ngày hôm nay.